Thông tin từ Ban Chỉ huy Phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Hà Giang cho biết.
Từ ngày 24 tháng 8 đến ngày 27 tháng 8, trên địa bàn nhiều huyện, thành phố của tỉnh Hà Giang đã xảy ra.
Mưa to đến rất to khiến cho lũ dâng nhanh, gây thiệt hại về tính mạng, tài sản, hoa màu của nhân dân.
Trên sông Lô tại thành phố Hà Giang và sông Gâm tại huyện Bắc Mê có lũ lên nhanh. Lũ trên sông Lô.
Tại trạm thủy văn thành phố Hà Giang đạt đỉnh ở mức trên báo động 2 là 0,64 m. Trên sông Gâm.
Tại trạm thủy văn huyện Bắc Mê, lũ đạt đỉnh ở mức trên báo động 2 là 0,36 m. Theo báo cáo nhanh của.
Ủy ban nhân dân tỉnh Hà Giang, tính đến ngày 26 tháng 8, toàn tỉnh có một người chết, một người bị thương. Mưa.
Lớn cũng làm tốc mái nhiều điểm trường và gây ngập úng cục bộ, sạt lở ta luy dương nhiều tuyến đường.
Giao thông trên địa bàn các huyện của tỉnh Hà Giang. Tổng giá trị thiệt hại do mưa lũ gây ra trong.
Tuần qua tại Hà Giang ước tính gần 8 tỷ đồng.